Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Giàng A Đua khi đang di chuyển trên rừng.
Giàng A Đua chú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ là bố vợ của chủ ma túy Tàng Cang Nam.
Tăng vật thu giữ một khẩu súng ngắn, một băng đạn, 7 viên đạn.
Đối tượng Đua có 3 quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đều về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ và di lý Giàng A Đua, hai con của đối tượng là Giàng A Chứ và Giàng A Vấu từ trên rừng.
Đã nổ súng đe dọa lực lượng chức năng vây bắt nhằm chống trả.